Tôi sẽ phản ánh đến quý vị tình trạng giả mạo fanpage ngân hàng lừa đảo tuyển dụng.
Các doanh nghiệp thực phẩm nỗ lực giữ giá hàng Tết.
Kính chào quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Bản tin được phát sóng vào lúc 16 h 30 phút hàng ngày trên INTV.
Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Thứ hai ngày hai tháng 1 và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, sức tiêu thụ thực phẩm và rau xanh dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
2023 được dự báo không có đột biến.
Do vậy, giá cả không lo ngại đội giá.
Theo Cục Chăn nuôi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Lượng thịt lợn tiêu thụ tháng Tết vào khoảng 320 đến 330.
Tấn, gia cầm khoảng 150 đến 160 tấn.
Khác với mọi năm, hiện giá lợn hơi đang ở mức thấp.
Do sức mua giảm.
Trong khi đó, đối mặt với mặt hàng rau phục vụ Tết.
Vụ đông toàn miền Bắc triển khai trồng khoảng 400.000 hectare cây rau màu.
Trong đó riêng rau các loại khoảng 200.000 hectare với sản lượng khoảng 3,6.
Triệu tấn. Hiện diện tích rau phục vụ cho dịp cuối năm và Tết còn khoảng 50.000 hectare.
Tương đương sản lượng gần 1 triệu tấn.
Thành phố Hà Nội đã chủ động nhiều giải pháp để đảm bảo đủ nguồn cung thực phẩm.
Phục vụ nhu cầu tiêu dùng tăng cao của người dân trong dịp cuối năm này.
Không để xảy ra tình trạng thiếu hàng, tăng giá đột biến, gây mất ổn định thị trường.
Năm 2022, nhiều loại hàng hóa dịch vụ đã được giảm 2% thuế suất thuế giá trị gia tăng.
Tuy nhiên, đến năm 2023, chính sách ưu đãi này sẽ không còn.
Theo đó, thuế suất một số mặt hàng trở lại là 15.
Nghị định 15 của Chính phủ về việc giảm 2% thuế suất VAT xuống còn 8%.
Có thời gian áp dụng đến hết ngày 31 tháng mười hai năm 2022.
Theo đó, sau thời điểm này, các loại hàng hóa, dịch vụ trước đó được giảm thuế giá trị gia tăng.
Sẽ được áp dụng trở lại mức thuế xuất cũ là 10%.
Về vấn đề này, hiện nhiều doanh nghiệp, hiệp hội doanh nghiệp kiến nghị.
Tiếp tục duy trì chính sách này đến hết năm 2023.
Theo đó, các hiệp hội cho rằng việc kéo dài chính sách giảm VAT 2.
Sẽ giúp doanh nghiệp có cơ hội phục hồi sản xuất, kinh doanh.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh kinh tế.
Một lượng lớn hàng hóa không có hóa đơn chứng từ vừa bị công an tỉnh Thái Nguyên phát hiện tạm giữ.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh chủ trì phối hợp với Phòng Kỹ thuật Nghiệp vụ Công an tỉnh.
Và Cục Quản lý Thị trường tỉnh phát hiện tại nhà thuê của Nguyễn Quốc Anh.
Tại tổ 2 phường Quang Trung thành phố Thái Nguyên.
Có 450 chiếc dùi cui ba khúc bằng kim loại, dạng công cụ hỗ trợ cùng nhiều sản phẩm khác.
Tại thời điểm kiểm tra, Nguyễn Quốc Anh không xuất trình được hóa đơn, chứng tử, chứng minh nguồn gốc xuất xứ lô hàng.
Quá trình làm việc, đối tượng khai nhận mua số hàng hóa trên từ tỉnh Lạng Sơn.
Sau đó vận chuyển về tỉnh Thái Nguyên để bán kiếm lời.
Công an huyện Bình Sơn, Quảng Ngãi vừa phát hiện điểm tàng trữ pháo nổ ở vùng biển Bình Châu.
Liên quan đến vụ đánh bạc trên địa bàn, Công an xã Bình Châu đã phối hợp với đội cảnh sát kinh tế và chức vụ, Công an huyện Bình Sơn.
Kiểm tra phát hiện tại địa điểm tổ chức đánh bạc có trên 50 hộp pháo nổ, tổng khối lượng gần 100 kg.
Trên mỗi hộp có in nhãn hiệu, chủng loại được ghi bằng chữ nước ngoài, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra huyện Bình Sơn mở rộng điều tra, xử lý theo đúng quy định.
Thưa quý vị, càng gần đến Tết Nguyên đán thì những hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ càng gia tăng.
Thời gian này, toàn lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh đang tập trung đấu tranh quyết liệt với tội phạm và các hành vi vi phạm về pháo.
Góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Đây là đối tượng Nguyễn Văn Điệp.
Trú tại huyện Hương Khê, là đối tượng cầm đầu một đường dây mua bán pháo trên mạng.
Gồm các đối tượng Đặng Văn Hoàn, Nguyễn Đình Trúc và Nguyễn Trọng Nghĩa đều trú tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bị lực lượng công an huyện Kỳ Anh bắt giữ khi đang sinh sống tại một phòng trọ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ tăng vật gần 300 kg pháo các loại.
qua khám xét lực lượng chức năng thu giữ tăng vật gần ba trăm linh kg pháo các loại
Là địa bàn có nhiều yếu tố tiềm ẩn phức tạp về tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến pháo.
Thời gian qua, Công an huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đã tập trung lực lượng phương tiện, sử dụng đồng bộ các biện pháp, tập trung đấu tranh quyết liệt với các hành vi vi phạm liên quan đến pháo.
công an huyện kỳ anh tỉnh hà tĩnh đã tập trung lực lượng phương tiện sử dụng đồng bộ các biện pháp tập trung đấu tranh quyết liệt với các hành vi vi phạm liên quan đến pháo

Thống kê, từ ngày 15 tháng 9 năm 2022 đến ngày 22 tháng 12 năm 2022, toàn tỉnh phát hiện bắt giữ xử lý 78 vụ, 115 đối tượng, thu giữ 1.545 kg pháo, 460 quả pháo nổ, 1,45 kg thuốc pháo, 13,9 kg tiền chất thuốc pháo.

Để đấu tranh có hiệu quả với tội phạm về pháo, nhất là tình trạng lợi dụng bưu chính, các hình thức chuyển phát nhanh, phương tiện giao thông vận tải để vận chuyển giao nhận pháo, hoạt động mua bán trái phép pháo trên không gian mạng.
Các đơn vị trong công an tỉnh Hà Tĩnh sẽ tiếp tục tập trung lực lượng, phương tiện, tổ chức rà soát, đấu tranh, bắt giữ, xử lý nghiêm đối với các hành vi phạm tội và vi phạm pháp luật về pháo, bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, góp phần mang lại một cái Tết an toàn, lành mạnh.
Thưa quý vị, hiện nay các hình thức lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng vô cùng phổ biến và ngày càng tinh vi.
Gần đây, một phương pháp lừa đảo mới xuất hiện được các kẻ gian áp dụng thông qua hình thức mạo danh là nhân viên tuyển dụng ngân hàng tiến hành thu tiền của các ứng viên.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Vừa tốt nghiệp đại học, đang có nhu cầu đi làm, người đàn ông này tìm thấy thông tin tuyển dụng của một ngân hàng trên mạng xã hội Facebook.
Sau khi hỏi thông tin, anh đã tin tưởng, đồng ý nộp phí tham gia ứng tuyển vào vị trí giao dịch viên cho người tự xưng là nhân viên làm việc tại phòng tuyển dụng của ngân hàng.

Thì các đối tượng này sẽ dụ bằng những cái câu chuyện để mà có thể tăng cái lãi suất lớn hơn.
Các đối tượng lừa đảo sẽ lợi dụng sự chủ quan của ứng viên, lừa ứng viên chuyển tiền về tài khoản tham gia khảo sát hoặc phí tham gia tuyển dụng và hứa hẹn sẽ được trả lại với lãi suất cao, sau đó chiếm đoạt của ứng viên.
Khi mà các cơ quan chức năng phát hiện thì có thể hoàn toàn xử lý về cái tội là tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với lại những cái đối tượng này.
Và cái mức cao nhất đối với tội lừa đảo là xử phạt tù đến chung thân. Và cái số tiền mà lừa đảo từ 2 triệu đồng trở lên thì đã có thể là khởi tố về mặt hình sự.
Để chủ động phòng ngừa tội phạm, lực lượng công an đề nghị người dân cảnh giác và tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn lừa đảo, tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Phía ngân hàng PG Bank cũng đưa ra khuyến cáo.
PG Bank chỉ có duy nhất fanpage.
Tuyển dụng và hoàn toàn không thu bất kỳ loại phí nào đối với ứng viên ứng tuyển tại PG Bank.
Do đó, để tránh rơi vào trường hợp đáng tiếc, các ứng viên cần tăng cường cảnh giác trong tiếp nhận thông tin, đặc biệt là các hành động liên quan đến giao dịch ngân hàng.
Mới được khai trương tại Bảo tàng Văn học Việt Nam, thế nhưng tour du lịch văn học đã thu hút sự quan tâm của du khách.
Vào dịp cuối tuần vừa qua, tour du lịch này đã kín khách đăng ký tham gia.
Để cùng trải nghiệm tour du lịch này, xin mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Bảo tàng Văn học Việt Nam, mặc dù đã 18 giờ, thế nhưng lượng khách đến đây vẫn khá nhộn nhịp.
Tất cả đều đang mong chờ một tour du lịch khá độc đáo.
Chị Lương Hải Yến là một người yêu thích môn văn học, đồng thời là giáo viên dạy văn.
Chị cho biết được tham gia tour cũng là dịp để chị mở rộng thêm kiến thức cho bản thân.
Mình biết đến cái tour này là nhờ một chị đồng nghiệp, mình là giáo viên dạy văn. Đấy, và các anh chị em đồng nghiệp thì cũng có những cái thông tin liên quan đến bảo tàng văn học ấy thì là thường chia sẻ cho nhau. Đấy, thì mình biết đến cái thông tin cái tour du lịch này thông qua.
Đồng nghiệp của mình. Và mình đi thì thật ra là một là mình để mình cũng dạy văn nữa nên mình sẽ có thêm tư liệu. Thứ hai là mình cho em bé nhà mình đi, bạn bé này đã 3 tuổi rồi và bạn ấy mình cũng muốn là con được tiếp cận, được biết đến sớm những cái thông tin liên quan đến văn học của nước nhà. Gói gọn trong 90 phút diễn ra, du khách sẽ được trải nghiệm các không gian từ khu vườn tượng 20 danh nhân văn học.
Gánh tâm gánh tài vào cửa, ngôi đền văn chương Việt Nam, không gian văn học Việt Nam thời kỳ cổ, trung đại.
Chữ viết lưu truyền thơ văn như thế nào.
Bản tuyên ngôn độc lập đầu tiên Nam Quốc Sơn Hà cho đến không gian Đại thi hào Nguyễn Du và Truyện Kiều.
Không gian của nhà thơ, nhà văn, nhà viết kịch Lưu Quang Vũ, Xuân Quỳnh và những.
Câu chuyện lay động lòng người.
Còn nhỏ, do vậy là để đảm bảo về chất lượng tour thì mỗi một buổi, mỗi một lần mà khởi hành tour thì cũng chỉ được có khoảng 3 đến 40 khách để đi cùng một lúc. Do vậy là cái giải pháp là sẽ làm nhiều cái đợt tour lên ở trong một buổi tối. Chỉ với mức giá 150.000 đồng cho người lớn, 75.000 đồng cho trẻ em.
Từ 7 đến 12 tuổi, trẻ dưới 7 tuổi được miễn phí.
Mỗi tour chỉ đón khoảng từ 30 đến 40 người để đảm bảo chất lượng nội dung.
Bên cạnh được tham quan trải nghiệm, du khách còn được tương tác tham quan nhiều trò chơi dân gian.
Giải đố ô chữ, viết thư pháp, tra đạo cùng quà tặng của ban tổ chức.
Ban đầu với một cái kịch bản như thế này trong vòng một tiếng thì cũng khá là chặt chẽ.
Nhưng mà cứ mỗi một tối khi mà chạy tour xong, nghe phản hồi của các khách đến tham quan.
Cộng với cả cảm nhận của chính chúng tôi.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là sẽ có thêm nhiều nội dung nữa trong thời gian tới.
Bởi vì như chị thấy ở đây là có quá nhiều các tác giả, nhà văn, nhà thơ tên tuổi.
Mà tác phẩm của họ đã in dấu trong lòng người đọc trong sách giáo khoa.
Và bây giờ chúng tôi sẽ kể theo cách của chúng tôi với mọi người.
Thì tôi nghĩ rằng là có nhiều variant khác nhau, nhiều phương án kịch bản khác nhau.
Để làm sao cho cái nội dung càng ngày càng phong phú.
Bảo tàng văn học không chỉ là thiết chế văn hóa thông thường.
Mà còn là nơi lưu giữ các di sản văn học, nơi ươm mầm tài năng của văn học nước nhà.
Tour du lịch văn học sẽ mở cửa đón khách vào các chiều từ 18 h thứ bảy.
Chủ nhật hàng tuần tại Bảo tàng Văn học Việt Nam, 275 đường Âu Cơ, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Kim Thảo xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Kính thưa quý vị, ngày 2 tháng 1, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Cục Nghiệp vụ Quản lý Thị trường.
Đang tiếp tục kiểm tra xử lý vi phạm tại chính cửa hàng chuyên mua bán lắp ráp phụ tùng.
Linh kiện, đồ trang trí ô tô trên đường An Dương Vương, quận.

Chín cửa hàng bị kiểm tra gồm cửa hàng Hưng Thành, Anti Auto, Thiên Phú, Cường Dung.
Tuấn Anh Tươi ô tô, Quang Vũ, Đại Đức Trung và cửa hàng Tân Trinh.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng ghi nhận rất nhiều sản phẩm là phụ tùng linh kiện.
Đồ trang trí ô tô được đựng trong túi ni lông, thùng giấy với nhiều mẫu mã thương hiệu khác nhau.
Chủ những cửa hàng trên chưa xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Lực lượng chức năng nhận định nhiều hàng hóa có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu nổi tiếng.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ và các mặt hàng có dấu hiệu đã qua sử dụng.
Hiện lực lượng quản lý thị trường đang kiểm đếm số lượng sản phẩm xác định vi phạm để lập biên bản xử lý theo quy định.
Cũng tại địa bàn quận 5 thành phố Hồ Chí Minh, qua kiểm tra các cơ sở kinh doanh ở chợ, trung tâm thương mại lớn.
Công an quận 5 đã phát hiện hơn 26.000 sản phẩm hàng giả nhập lậu.
Thực hiện theo chỉ đạo của ban giám đốc công an tp hcm, công an quận 5 phối hợp với đội quản lý thị trường số 5.
Đồng loạt kiểm tra nhiều cơ sở kinh doanh với trung tâm thương mại Andong Plaza, chợ Tân Thành, chợ Kim Biên.
Qua đó lực lượng phát hiện nhiều hàng hóa nhập lậu, hàng không rõ nguồn gốc, hàng giả thương hiệu nổi tiếng.
Lực lượng thu giữ hơn 26 sản phẩm hàng hóa nhập lậu, hàng giả nhãn hiệu nổi tiếng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và buộc tiêu hủy hơn 6.800 kg hóa chất và phụ gia thực phẩm không nhãn hiệu, không có hóa đơn chứng từ.
Mới đây, đội cảnh sát kinh tế công an quận 5 đã phát hiện một đối tượng vận chuyển số hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Xuất xứ từ hộ kinh doanh Hoài Thu ở đường Bắc Hải, phường 14, quận 10 tới chợ An Đông giao cho khách.
Khám xét hộ kinh doanh Hoài Thu do bà Lê Thị Hoài Thu làm chủ.
Tức Kinh tế phương Nam ngày hôm nay. Trong đà suy giảm giá trị của tiền kỹ thuật số, dòng đầu tư blockchain đang chuyển hướng sang NFT, loại tài sản không thể thay thế.
Tính linh hoạt của NFT trong nhiều lĩnh vực tạo ra lợi thế cạnh tranh.
Ngành game tiên phong đưa khái niệm giao dịch sở hữu NFT đến Việt Nam thông qua hiện tượng toàn cầu.
Axie Infinity. Sau đó, nghệ thuật bao gồm hội họa, phim ảnh, âm nhạc tiếp tục ứng dụng công nghệ mã.
Hóa này để lưu trữ tác phẩm và cung cấp quà lưu niệm cho người hâm mộ dưới dạng NFT.
Vì bây giờ nó mới mà, cho nên người ta phải có bằng qua hình thức quà tặng lưu niệm. Nhưng mà nó.
Cũng là một cái hình thức để cho người ta hiểu được rằng NFT là cái gì, thay vì là họ có cụ thể.
Bằng cái quà tặng thì họ sẽ chuyển đổi thành NFT để tặng cho người tiêu dùng, để người tiêu dùng hiểu.
À, đây nó cũng là một cái phần quà tặng nhưng nó được chuyển đổi NFT.
Và cái NFT đó nó có giá trị hơn là cái quà tặng của bạn đang nhận. Theo báo cáo gần đây của Grandview Research, thị trường NFT.
Toàn cầu có tốc độ tăng trưởng kép hàng năm đạt 33,9% trong giai đoạn 2022-2030. Tại Việt Nam.
Ứng dụng loại tài sản mã hóa này đang mở rộng khỏi nghệ thuật nhờ vào những mô hình kinh tế.
Tương tác mới với Metaverse như là mạng xã hội.
3D, các ứng dụng thể thao trên Metaverse, khiến nhu cầu sở hữu những vật phẩm NFT ngày càng tăng.
Các câu lạc bộ phát hành NFT để quản lý thành viên như là Zorba với sự kết hợp của nghệ sĩ và công ty.
Tiên phong như Vingroup tiếp tục cho thấy cập nhật của nhiều ngành kinh doanh khác nhau với NFT.
Với cái ứng dụng mà những cái công ty Việt Nam đang làm NFT giúp cho những vấn đề xác thực những cái xã hội trong xã hội.
Như vậy thì nó có tác dụng là thứ nhất là cho mọi người hiểu rõ hơn cái ứng dụng của NFT.
Ứng dụng của blockchain đồng thời cũng là đang làm minh bạch hóa và chống được những cái sự giả.
Mạo trong một số các lĩnh vực mà hiện tại vẫn có thể làm được để thúc đẩy nền kinh tế của chúng ta.
Ví dụ như là minh bạch hóa cái nguồn gốc xuất xứ về organic, về hàng hóa chẳng hạn.
Về nông nghiệp, về hàng hóa, về xuất xứ hàng của sản phẩm, thì cái đó tôi nghĩ rằng là luật pháp Việt Nam đang cho phép.
Chuyên trang theo dõi NFT Non Fungible thống kê.
một trăm bốn mươi bốn nft được phân chiêm bộ thống kê
NFT đã được bán chi riêng trong tháng 1 năm 2022 với giá trị 142 triệu đô la Mỹ.
Nhưng trong tháng 12 vừa qua, tính đến ngày 27 tháng 12, chỉ còn khoảng 17.000 NFT được trao đổi với số tiền 28.000 đô la Mỹ.
Số liệu trên phản ánh tính thanh lọc của nhà đầu tư với NFT trong xu hướng đi xuống của thị trường tài chính nói chung.
Các quỹ đầu tư dần rút khỏi các sản phẩm tài chính có tính bất ổn, các sản phẩm tài chính thế hệ mới.
Đầu tư NFT tại Việt Nam dù chưa chứng kiến vụ scam nào nghiêm trọng.
Song vẫn nhận thấy tính cẩn trọng của thị trường trước các sản phẩm rác bị thổi phồng giá trị.
Đầu tiên là chúng ta sẽ phải xác định được cái việc là chúng ta mua NFT để làm gì. Thì.
Có rất nhiều người hiện nay á, họ tham gia NFT thì họ tham gia vào cái việc đó là đầu tư lướt sóng.
Và các cái NFT này họ được đẻ ra nó giống như là một cái công cụ tài chính nhiều hơn là một cái.
Trái phiếu hoặc nó giống như là một sản phẩm.
Để đầu cơ thì nó sẽ gần giống như.
Cái kiểu lan đột biến.
Có nghĩa là người trước hay người sau.
Họ đẩy giá lên, sau đó là đến lúc.
Thị trường không còn thanh khoản nữa.
Thì tất cả NFT này giống như Huy nói là sẽ thành rác.
Dù chứng kiến xu hướng thu hẹp.
Về quy mô, song các quỹ đầu tư.
Vẫn hào hứng với trò chơi web 3.
Các game ứng dụng phát hành NFT.
Dự báo này đến từ tâm lý chung.
Rằng trò chơi cuối cùng sẽ đưa số đông vào web 3.
Tiền mã hóa. Điều này không chỉ áp dụng.
NFT mà còn liên quan đến các lĩnh vực.
Tiền mã hóa như sử dụng ví phần cứng.
Ví phần mềm, tương tác các sàn giao dịch.
Phi tập trung và sử dụng các nguồn vay.